Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có công văn khẩn gửi các đơn vị liên quan về việc chấp thuận đề nghị của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Giữ nguyên mức thu học phí đã thực hiện trong năm học vừa qua cho năm học mới 2019-2020.
Cụ thể mức thu học phí năm 2019-2020 sẽ được thực hiện như sau.
Đối với các quận, mức thu học phí đối với các lớp nhà trẻ là 200.000 đồng một học sinh một tháng.
Mẫu giáo là 160.000 đồng một học sinh một tháng, trung học cơ sở và bổ túc trung học cơ sở là 60.000 đồng một học sinh một tháng.
Trung học phổ thông và bổ túc trung học phổ thông là 120.000 đồng một học sinh một tháng.
Đối với học sinh tại 5 huyện ngoại thành, mức thu học phí của nhà trẻ là 120.000 đồng một học sinh một tháng.
Mẫu giáo là 100.000 đồng một học sinh một tháng, trung học cơ sở và bổ túc trung học cơ sở là 30.000 đồng một học sinh một tháng.
Trung học phổ thông và bổ túc trung học phổ thông là 100.000 đồng một học.
Sinh một tháng. Riêng bậc tiểu học, toàn thành phố đều không thu học phí. Thời gian thực hiện mức.
Thu học phí nói trên bắt đầu từ tháng 9 năm 2019, áp dụng cho 9 tháng trên một năm học.